Tính tới 6 giờ sáng nay ngày 29 tháng 3, Việt Nam ghi nhận thêm 5 trường hợp mắc mới.
Nâng tổng số người mắc COVID-19 lên 170.
Trong đó, đáng chú ý, trong 5 ca mắc mới có tới 4 ca liên quan đến Bệnh viện Bạch Mai.
Ca bệnh số 175, bệnh nhân nam, 57 tuổi. Ca bệnh 176 là nữ, 38 tuổi.
Ca bệnh 177 là nữ 49 tuổi, ca bệnh số 178 là nữ 49 tuổi.
Đều làm việc tại công ty Trường Sinh cung cấp dịch vụ cho Bệnh viện Bạch Mai.
Và đều tiếp xúc với nhiều người.
Ca bệnh số 179, 62 tuổi, có địa chỉ ở quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Bệnh nhân từ nước ngoài về trên chuyến bay EK 394, nhập cảnh ngày 18 tháng 3.
Hiện tại các bệnh nhân này đang được cách ly riêng tại các khu cách ly và cơ sở y tế.
Trong tình trạng sức khỏe ổn định.
Bộ Y tế đề nghị tất cả các bệnh nhân, người nhà bệnh nhân và những ai đã đến Bệnh viện Bạch Mai.
Trong khoảng thời gian từ ngày 12 tới ngày 27 tháng 3, thực hiện các.

trong khoảng thời gian từ ngày mười hai tới hôm nay